Công an huyện Vĩnh Tường đã tổ chức bắt giữ được đối tượng Nguyễn Hữu Tuyên. Trong khi đó, tại tỉnh Trà Vinh, hai đối tượng Nguyễn Thanh Tú và Nguyễn Thanh Bình vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh tạm giữ cũng về hành vi chống người thi hành công vụ. Chiều ngày 5 tháng 8, khi Thiếu tá Cao Thành Đạt, cán bộ công an phường 6 thành phố Trà Vinh phối hợp với tổ công tác của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh thực hiện nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thì Tú và Bình là anh em ruột đi vào bệnh viện. Tú liên tục chửi bới, la lối và có nhiều hành động gây dối trật tự.
Khi thiếu tá Đạt nhắc nhở, Tú không chấp hành mà chửi bới xúc phạm, rồi hai đối tượng cùng lao vào hành hung thiếu tá Đạt nhưng được mọi người can ngăn.
Hai đối tượng đã nhanh chóng bị lực lượng công an khống chế và đưa về trụ sở.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ ba đối tượng về hành vi giết người.
Ngày 1 tháng 8, tại thôn Làng Ca, xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái xảy ra vụ nổ mìn tự chế khiến ông Chảo Chờ Plau, sinh năm 1952 tử vong.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định được các nghi phạm gồm Sùng A Tùng, Chảo A Xăng và Sùng Nủ Dê đều trú tại địa phương cùng với nạn nhân.
Các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn với nạn nhân trong việc tranh chấp đất đai và nghĩ rằng ông Chảo Chờ Plau đã thả ma khiến người nhà của ba đối tượng này bị ốm đau bệnh tật nên đã bàn nhau sát hại nạn nhân.
Các đối tượng đã đặt thuốc nổ dưới đường ống nước của ông Blau.
Sáng hôm sau khi ông Plau đi kiểm tra đường ống nước đã bị mìn nổ tử vong. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã bắt tạm giam ba đối tượng để tiếp tục điều tra xử lý.

Các hành vi không niêm yết giá, bán giá cao hơn so với giá niêm yết và kinh doanh hàng hóa quá hạn sử dụng.
các hành vi không niêm yết và kinh doanh hàng hóa quá hạn sử dụng